Nguyên lãnh đạo công an tỉnh, nguyên lãnh đạo Ban Chỉ huy an ninh, cảnh sát, chủ nhiệm, phó chủ nhiệm câu lạc bộ công an hưu trí.
Ba tỉnh Nam Định, Hà Nam, Ninh Bình nhân dịp đầu xuân Quý Mão 2024.
Dự buổi gặp mặt có Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Thứ trưởng Bộ Công an.
Trải qua gần 30 năm kể từ khi chia tách địa giới hành chính cho đến nay, Công an tỉnh Nam Định, Hà Nam, Ninh Bình.
Luôn duy trì, củng cố và phát huy mối quan hệ đoàn kết, phối hợp chặt chẽ trong thực hiện các nhiệm vụ chính trị.
Thường xuyên trao đổi kinh nghiệm, nâng cao hiệu quả công tác đảm bảo an ninh trật tự tại địa phương.
Xây dựng thế trận an ninh nhân dân vững chắc từ cơ sở, góp phần thúc đẩy phát triển kinh tế, văn hóa, xã hội trên địa bàn ba tỉnh.
Có những bước phát triển vượt bậc. Phát biểu tại buổi gặp mặt, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ ghi nhận và bày tỏ lòng biết ơn.
Về những cống hiến quý báu trong sự nghiệp bảo vệ an ninh trật tự của các tướng lĩnh, sĩ quan cao cấp công an nhân dân.
Quê hương Nam Định, Hà Nam, Ninh Bình, đang công tác và đã nghỉ hưu.
Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ tin tưởng với truyền thống anh hùng, sự phối hợp chặt chẽ của các cấp, các ngành.
Sự ủng hộ, giúp đỡ, đùm bọc của nhân dân, công an ba tỉnh Nam Định, Hà Nam, Ninh Bình sẽ vượt qua khó khăn.
Tuyệt đối trung thành với Tổ quốc, với Đảng, nhân dân, hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ được giao.
Đồng chí Thứ trưởng cũng gửi lời chúc các đại biểu luôn dồi dào sức khỏe, luôn giữ vững và phát huy truyền thống.
Bản chất tốt đẹp của người cán bộ công an nhân dân, tiếp tục đóng góp nhiệt huyết, trí tuệ, kinh nghiệm quý báu của mình.
Cho sự nghiệp bảo vệ an ninh quốc gia, giữ gìn trật tự an toàn xã hội.